Ubnd tp Đà Nẵng vừa ban hành kế hoạch thực hiện nghị quyết số 53 của Chính phủ về giải pháp khuyến khích thúc đẩy doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp hiệu quả, an toàn và bền vững.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, chính quyền các cấp đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho phát triển sản xuất nông nghiệp.
Nghiên cứu đề án phát triển nông nghiệp mang tính bền vững, ưu tiên phát triển sản phẩm chủ lực, xây dựng các vùng nguyên liệu an toàn, thúc đẩy áp dụng các mô hình an toàn như VietGAP và phát triển hệ thống phân phối thực phẩm an toàn.